Thời tiết giao mùa, tỷ lệ bệnh nhân mắc bệnh hô hấp do virus hợp bào hô hấp tăng nhiều hơn so với trước.
Trong một tháng gần đây tại Bệnh viện Nhi Trung ương, số ca nhập viện tăng gấp hơn 2 lần so với trước, với trung bình là từ 40 đến 50 ca một ngày.
Trước đây, trung bình mỗi ngày, Bệnh viện Nhi Trung ương tiếp nhận từ 10 đến 15 ca mắc virus hợp bào hô hấp.
Nhưng một tháng gần đây, số ca nhập viện tăng gấp hơn 2 lần so với trước, trung bình từ 40 đến 50 ca một ngày. Thời điểm giao mùa, khả năng sinh.

trước đây trung bình mỗi ngày bệnh viện nhi trung mương tiếp nhận từ mười đến mười năm ca mắc virus hợp bào hô hấp tăng nhiều hơn so với trước